Trong hai ngày 12 và 13 tháng 3, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã thăm và làm việc tại Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo một số kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh và cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Đây là sân bay hàng không đầu tiên do tập đoàn tư nhân Sun Group đầu tư xây dựng với tổng số vốn 7.463 tỷ đồng đã đi vào hoạt động từ cuối tháng 12 năm 2018.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đánh giá cao những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian tới, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cần quan tâm tạo điều kiện phát triển kinh tế.
Cũng như tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh, xây dựng Quảng Ninh trở thành khu vực phòng thủ vững chắc vùng Đông Bắc Tổ quốc.